Mức giá trên thị trường hiện nay đối với các sản phẩm gia cầm đã giảm tới hơn 50%. Điều này đã khiến người chăn nuôi thua lỗ nặng. Nguyên nhân một phần là do cung vượt quá cầu trong sản xuất.
Vì vậy, làm tốt công tác dự báo cung cầu là một trong những giải pháp giúp người chăn nuôi sản xuất không bị thua lỗ.
Thời gian qua, giá gà công nghiệp tại các trại chăn nuôi đang rớt thê thảm, từ 26.000 đồng một kg trước Tết nay chỉ còn khoảng 12.000 đồng một kg.
Giá gà ta cũng có xu hướng giảm từ 10.000 cho đến 20.000 đồng một kg so với trước Tết. Ngoài ra, giá vịt thương phẩm hiện đang dao động ở mức từ 25 cho đến 30.000 đồng một kg.
Rất mong rằng là có cái chế tài nào hay chẳng cho bên các chức năng nhà nước có một phương hướng giải pháp nào bền vững, ngành chăn nuôi bền vững, cái đấy là cái cho cái đỡ rủi ro cho người nông dân. Thứ nhất, thứ hai là cái đó là cái cung cầu nó không thừa.
Theo các chuyên gia.
Giá gà giảm do dịch Covid-19, các bếp ăn tập thể tại các khu công nghiệp, trường học giảm mạnh công suất khiến cung giảm sâu. Ngoài ra, do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên nhiều người dân đã chủ động chuyển đổi từ nuôi lợn sang nuôi các sản phẩm thủy cầm, dẫn đến tình trạng cung vượt cầu.
Phải thực hiện tốt công tác là đăng ký và kê khai chăn nuôi. Nếu toàn bộ là trang trại và người chăn nuôi trong tỉnh cũng như toàn quốc là kê khai tại mỗi một cái thời điểm là có bao nhiêu vật nuôi.
Thì sẽ rất thuận lợi cho Bộ Nông nghiệp quản lý trên toàn quốc nắm bắt được là cái sản lượng sản xuất ra tại mỗi một cái thời điểm hoặc là theo từng quý.
Thế qua đấy là giúp cái công tác dự báo về cái khả năng sản xuất và đặc biệt là cái nhu cầu thị trường.
Có thể nói, dự báo thị trường là công cụ quan trọng giúp doanh nghiệp, người chăn nuôi có định hướng sản xuất.
Kinh doanh phù hợp, hạn chế tình trạng cung cầu không hợp lý.
Đồng thời cũng giúp cơ quan quản lý nhà nước thực hiện tốt công tác quản lý thị trường, nhất là quản lý giá.